Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Vĩnh Long lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc với chủ đề.
Tăng cường xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh toàn diện, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, huy động mọi nguồn lực đổi mới, sáng tạo, đưa tỉnh Vĩnh Long phát triển nhanh và bền vững.
Đồng chí Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự và chỉ đạo đại hội. Cùng dự còn có Ủy viên.
Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. Tại đại hội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch thay mặt Bộ Chính trị đánh giá cao và biểu dương những thành tựu quan trọng của Đảng bộ.
và nhân dân tỉnh Vĩnh Long đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Để Vĩnh Long thực hiện đạt được mục tiêu phát triển nhanh và bền vững, Vĩnh Long cần có những mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Và ba khâu đột phá nêu trong báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm trình tại đại hội.
Trong đó cần có giải pháp đột phá, quyết liệt để giải quyết vấn đề sản xuất nông nghiệp nhỏ lẻ, manh mún, hiệu quả thấp.
Chuyển đổi theo hướng sản xuất quy mô lớn, an toàn, hiệu quả và phát triển bền vững, đặc biệt chú trọng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nhất là khô hạn, xâm nhập mặn, tiếp tục dồn sức cho xây dựng xã nông thôn mới, nông thôn mới nâng cao và nông thôn mới kiểu mẫu.
Phát triển hài hòa giữa nông thôn và đô thị, đầu tư phát triển, hoàn thiện hạ tầng kinh tế xã hội.
Nhất là hệ thống giao thông, các khu cụm công nghiệp để thu hút đầu tư phát triển sản xuất.
Đại hội đại biểu tỉnh Vĩnh Long lần thứ 11 sẽ bế mạc vào ngày 26 tháng 9.